Khi đại bộ phận người dân làm nghề chăn nuôi.
Trong hơn nửa năm trở lại đây, người dân địa phương phải sống trong điều kiện không khí hôi thối.
Bởi nguyên nhân nguồn rác thải không được thu gom.